Tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Hải Dương Nguyễn Mạnh Hiển.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương Nguyễn Dương Thái đã tiếp xúc đối thoại trực tiếp với cán bộ và nhân dân.
Về chuyên đề xây dựng nông thôn mới trên địa bàn huyện Cẩm Giang.
Huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương có 9 xã được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới, đạt trên 50%.
Về tiêu chí cấp huyện, đến nay Cẩm Giàng đã hoàn thành 5 trên 9 tiêu chí.
Bốn tiêu chí chưa đạt là quy hoạch, y tế, văn hóa giáo dục, môi trường và tiêu chí an ninh trật tự xã hội.
Huyện Cẩm Giang phấn đấu trong năm 2018, 100% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Huyện hoàn thành 9 trên 9 tiêu chí huyện nông thôn mới.
Tại buổi đối thoại, nhiều vấn đề đã được nêu ra và thảo luận.
Đối với những xã khó khăn, đề nghị tỉnh Hải Dương nâng mức hỗ trợ trong xây dựng nông thôn mới.
Thời gian tới, các cấp, các ngành và địa phương và toàn thể nhân dân cần chung tay hơn nữa.
Để huyện Cẩm Giang phấn đấu trở thành huyện nông thôn mới trong năm 2018 của tỉnh Hải Dương.